Cạn, trên địa bàn tỉnh hiện có hơn 10 mỏ đá đang hoạt động. Do các cơ quan quản lý và chính quyền địa phương thiếu kiểm soát, giám sát dẫn đến việc khai thác đá ở hầu hết các mỏ này đều không tuân thủ các quy định về an toàn, gây ra nhiều vụ tai nạn chết người và ô nhiễm môi trường. Mỏ đá Bản Pẹt ở xã Xuất Hóa, thành phố Bắc Kạn có công suất khai thác 55.000 khối, đã xây dựng mỗi năm, là một trong những mỏ hiếm hoi trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đầu tư hệ thống phun sương chống bụi, tuân thủ quy trình, thực hiện các biện pháp về bảo đảm an toàn nên những năm qua không để xảy ra tai nạn. Từ khi mà được cấp phép xây dựng, cấp phép khai thác đến giờ thì đơn vị là tuân thủ cái quy trình đảm bảo an toàn vệ sinh cho toàn bộ cán bộ công nhân viên trong trong đơn vị và chưa xảy ra cái sự cố là trong quá trình khai thác bao giờ. Khi thực hiện cái chế độ là và cấp phát bảo hộ quần áo bảo hộ lao động, giày mũ cho anh em công nhân và có cái hệ thống là trong quá trình khai thác.
Hầu hết các mỏ còn lại đều không tuân thủ quy trình khai thác cắt tầng, mở tầng, gây ô nhiễm môi trường.
Điển hình là doanh nghiệp tư nhân Đồng Sơn khai thác mỏ đá Lũng Mò ở thị trấn Bằng Lũng, huyện Chợ Đồn.
Không đầu tư hệ thống phun xương tại các máy nghiền đá, băng tải, khu vực khai thác để bảo vệ môi trường cho người lao động và nhân dân chung quanh như đề án được phê duyệt.
Đặc biệt, doanh nghiệp tư nhân Đồng Sơn không thực hiện khai thác theo phương pháp cắt tầng theo đúng đề án được phê duyệt, nên thời gian vừa qua để xảy ra tai nạn chết người.
Sau khi để xảy ra tai nạn, mỏ đá Lũng Mò bị đình chỉ khai thác để khắc phục hậu quả và tồn tại.
Nhưng khi được khai thác trở lại, lợi dụng sự thiếu kiểm tra, giám sát của chính quyền địa phương và cơ quan chức năng, thời gian qua doanh nghiệp này vẫn không khai thác theo đúng quy trình và đề án bảo vệ môi trường theo quy định.
Còn việc khai thác đá tại mỏ Nà Cà quá gần khu dân cư làm người dân xã Nguyên Phúc, huyện Bạch Thông bức xúc. Mỏ đá này thường xuyên gây bụi bẩn, tiếng ồn, nổ mìn, gây ảnh hưởng lớn đến đời sống sinh hoạt đi lại của nhân dân.
Qua khảo sát chúng tôi thấy, hầu hết các mỏ đá trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đều có nguy cơ mất an toàn, gây ô nhiễm môi trường.
Chính quyền địa phương và cơ quan chức năng tỉnh Bắc Kạn cần tăng cường kiểm tra, giám sát, xử lý vi phạm nhằm bảo đảm an toàn cho người lao động, bảo vệ môi trường khu vực mỏ và dân cư chung quanh.
Tiếp theo chương trình, Kon Tum, truyền thông nâng cao nhận thức tầm quan trọng của rừng.
Cho học sinh tiểu học.
Xu hướng gia tăng bệnh nhân ung thư là người trẻ tuổi.
Thưa quý vị và các bạn, theo thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong tháng 8 xuất khẩu gạo tiếp tục gặp bế tắc do không có nhu cầu nhập khẩu gạo mới từ cả thị trường truyền thống và cả các thị trường khác.
Nhiều thị trường xuất khẩu gạo truyền thống đồng loạt giảm mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Như Philippines giảm 66,4%, Malaysia giảm 54,5%, Singapore giảm 36,3% và Hoa Kỳ giảm 37,6%.
Riêng đối với thị trường Trung Quốc, nước tiêu thụ gạo Việt Nam nhiều nhất, chiếm 36 thị phần xuất khẩu gạo, cũng đang tiếp tục quản lý chặt xuất khẩu gạo qua đường tiểu ngạch.
Do đó, 7 tháng qua, xuất khẩu gạo sang thị trường này giảm còn 21,6% về khối lượng và giảm 11,9% về giá trị so với cùng kỳ năm 2015.
Xuất khẩu gạo giảm ngoài yếu tố thị trường trầm lắng, còn có nguyên nhân nguồn cung hạn chế do những thiệt hại trong đợt hạn hán và xâm nhập mặn vừa qua.
Hiện nay đang vào mùa mưa và cũng là thời điểm các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đang bước vào vụ thu hoạch cây lục bình trên sông.
Do điều kiện thời tiết tương đối thuận lợi, lượng mưa ít, nắng nhiều nên sản phẩm lục bình sau khi thu hoạch được bà con bán được giá cao.
Theo một số bà con trồng lục bình trên sông Cái Lớn thuộc huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu.
Giang cho biết, lục bình là loại cây không tốn công chăm sóc và nhẹ chi phí.
Mỗi năm chỉ cần 3 lần bón phân và 3 lần phun thuốc bảo vệ thực vật, cộng hết các khoản chi phí gần 1 triệu đồng.
Sau thời gian gần 4 tháng là lục bình cho thu hoạch một lần, năng suất bình quân đạt 6 tấn lục bình tươi trên một công.
Sau khi phơi sấy còn lại trên 500 kg lục bình khô với giá bán hiện tại 10.000 đồng một kg, tăng gần 3.000 đồng so với vụ trước.
Sau khi trừ hết các khoản thuê mướn nhân công, cắt và làm công đoạn phơi khô, người trồng có lợi nhuận trên 10 triệu đồng một công.
Có thể nói, nếu như trước đây lục bình cứ theo dòng nước mà sinh sôi, nảy nở là nỗi ám ảnh cho giao thông thủy.
Thì hiện nay cây lục bình đã trở thành khát vọng làm giàu của nhiều người dân vùng sông nước Cửu Long.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau vừa phê duyệt quy hoạch bảo tồn và phát triển bền vững vườn quốc gia U Minh Hạ đến năm 2030.
Theo đó, vườn quốc gia U Minh Hạ được quy hoạch trên một.
Trăm hectare gồm phân khu dịch vụ hành chính và phân khu phục hồi sinh thái với các hoạt động du lịch sinh thái.
Với mục tiêu bảo tồn và phát triển bền vững vườn quốc gia U Minh Hạ nhằm bảo vệ tính đa dạng sinh học.
Cảnh quan môi trường sinh thái và sử dụng hợp lý giá trị tài nguyên đến năm 2030.
Nguồn đầu tư từ nay đến năm 2020 gần 400 tỷ đồng từ các nguồn.
Vườn quốc gia U Minh Hạ có diện tích trên 8.500 ha thuộc địa giới hành chính các xã.
Khánh Bình Tây Bắc, Trần Hợi, huyện Trần Văn Thời và Khánh An, Khánh Lâm, huyện U Minh.
Trong đó, phân khu bảo vệ nghiêm ngặt trên 2,5 ngàn hectare thuộc 4 tiểu khu.
Phân khu phục hồi sinh thái với trên 5,1 ngàn hectare thuộc 9 tiểu khu và phân khu dịch vụ hành chính.
Để giúp các em học sinh tiểu học nâng cao nhận thức về tầm quan trọng của rừng đối với cuộc sống con người.
Quỹ bảo vệ và phát triển rừng tỉnh Con Tum đang tổ chức chương trình truyền thông.
Đồng hành cùng em đến trường.
Các trường tiểu học ở địa bàn các xã có cung ứng dịch vụ môi trường rừng.
Sau những tháng ngày hè vui vẻ, trên 200 em học sinh trường tiểu học Lê Quý Đôn.
Huyện biên giới Iadrai, tỉnh Con Tum trở lại mái trường thân yêu để bắt đầu một năm học mới.
Cùng với việc gặp lại bạn bè thầy cô, ngay trong buổi đầu tiên đến trường.
Các em được tham gia một hoạt động rất có ý nghĩa do Quỹ Bảo vệ và Phát triển rừng tỉnh Kon Tum tổ chức.
Đó là chương trình truyền thông Đồng hành cùng em đến trường.
Đây là hoạt động mở đầu cho chuỗi các hoạt động.
Của quỹ dịp đầu năm học mới.
Nhằm nâng cao nhận thức của các em học sinh về tầm quan trọng của rừng đối với cuộc sống con người.
đây là hoạt động mở đầu cho chuỗi các em học sinh về tầm quan trọng của rừng đối với cuộc sống con người
Thông qua hoạt động tuyên truyền miệng, tuyên truyền trực quan.
Các em học sinh tham gia chương trình truyền thông đồng hành cùng em đến trường.
Được tiếp cận thông tin về rừng ngay tại nơi mình sinh sống.
Và tình hình chung về công tác quản lý bảo vệ rừng của địa phương.
Bên cạnh đó, các em cũng được cung cấp thêm nhiều thông tin.
Về tầm quan trọng của rừng là lá phổi xanh của trái đất.
Cũng như trong phát triển kinh tế và giữ gìn bản sắc văn hóa của người dân Tây Nguyên.
Để đồng hành cùng các em đến trường.
Quỹ có sáng kiến in thông điệp bảo vệ, phát triển rừng và chính sách chi trả dịch vụ môi trường rừng.
Ngoài bìa vở tặng các em học sinh nhân dịp đầu năm học mới.
Ngày hôm nay cháu rất là vui vì được tặng những quyển vở in thông điệp về rừng.
Cháu sẽ giữ gìn những quyển vở đấy suốt cả năm học.
Và ngày nào cháu cũng giở ra coi để nhìn về rừng để cháu yêu quý rừng hơn.
Hàng ngày các em được tiếp xúc và sử dụng những quyển vở này.
Chính vì vậy mà những cái hình ảnh, những cái logo này đã đem đến một cái thông điệp.
Tức là nhắc nhở giáo dục cho các em để các em biết được cái giá trị của việc bảo vệ rừng.
Và đặc biệt thì ở cái xã Gia Tơi là một cái xã mà đặc biệt khó khăn của tỉnh Kon Tum.
Ta thì cái việc mà giáo dục cũng như là tuyên truyền để bảo vệ rừng nó có một cái ý nghĩa rất là quan trọng.
Thực tế cho thấy, sáng kiến in thông điệp bảo vệ, phát triển rừng và chính sách chi trả dịch vụ môi trường rừng.
Ngoài bìa vở tặng các em học sinh đạt nhiều mục đích nhằm tạo ra sự lan tỏa, nâng cao nhận thức của các em về rừng.
Chương trình sẽ thực hiện tại 106 trường tiểu học ở các xã trong tỉnh có cung ứng dịch vụ môi trường rừng của tỉnh Kon Tum. Thưa quý vị và các bạn.
Việt Nam, trung bình mỗi năm có khoảng 120.000 ca mắc ung thư mới, lấy đi tính mạng của hơn 90.000 người. Đặc biệt trong hơn 120.000 ca mắc ung thư mỗi năm thì có tới gần 2.000 ca là trẻ em và số bệnh nhân trẻ mắc ung thư cũng không ngừng gia tăng. Điều này đang.
Trở thành nỗi ám ảnh với bao gia đình và cả cộng đồng xã hội.
Hải Linh, một cậu bé quê ở miền Trung Du Phú Thọ, mới 15 tuổi nhưng cậu đã phải trải qua hai lần phẫu thuật do ung thư.
Lần phẫu thuật đầu tiên là căn bệnh ung thư quái ác, buộc cậu phải cắt đi một quả thận.
Lần thứ hai là ung thư ở thận đã di căn đến cột sống và cậu phải trải qua cuộc phẫu thuật dài để bác sĩ lấy đi một đốt sống bị ung thư.
Và thay vào đó là một đốt sống nhân tạo.
Vậy là thời gian chính cậu phải gắn.
Bó với chiếc giường, việc đi lại và bay nhảy, nô đùa cùng bạn bè chỉ còn trong mơ ước. Khi phát hiện mình bị ung thư thì lúc đầu em cũng thấy cảm thấy sốc và suy sụp, cũng không muốn giao tiếp với người ngoài nhiều, cũng chỉ ở.
Kém Hải Linh 1 tuổi là cậu bé nằm chung giường bệnh Tống Viết Nhật.
Nhật quê tận Đắk Lắk nhưng do ung thư xương ở cổ tay nên bác sĩ buộc phải tháo khớp cả cánh tay của cậu.
Để phòng di căn.
Vậy mà Viết Nhật cũng đã gắn bó với khoa nhi Bệnh viện Ca Trung ương này từ năm 2013.
Em ở đây cũng được 3 năm rồi.
Nên là tôi thấy từ vào đây đến giờ thì em thấy những năm gần đây là số lượng người vào rất là đông.
Nên là em phải thường phải nằm ghép hai bạn một giường.
Đông nhất là 3 bạn một giường.
Thì so với 10 năm trước, tức là vào khoảng những năm 2005.
Thì số lượng bệnh nhi ung thư đến chẩn đoán.
Điều trị tại bệnh viện, tại khoa chúng tôi.
Thì nó tăng lên khoảng gần 3 lần.
Tức là lúc đó khoảng 100 và đến bây giờ là khoảng
Như vậy là so với số lượng thì nó tăng.
Trước đây trừ một số ung thư ở trẻ em như ung thư hạch.
Ung thư máu thì đa phần các loại ung thư thường đến ở người lớn tuổi, từ 60 đến 70 tuổi.
Nhưng hiện nay các bệnh viện chuyên khoa ung biếu đã tiếp nhận nhiều bệnh nhân trẻ tuổi.
và xu hướng này cũng tăng
Này cũng tăng dần theo từng năm.
Cùng với yếu tố di truyền chiếm 20% trong tổng số các ca ung thư.
Thì 80% còn lại được xem là yếu tố ăn uống và ô nhiễm môi trường sống.
Do đó các thầy thuốc cũng khuyến cáo người dân nên biết lắng nghe cơ thể mình.
Và cần có thói quen đi khám sàng lọc sớm hàng năm để phát hiện sớm và điều trị kịp thời.
Ngoài ra có một số dấu hiệu báo động ung thư như người bệnh có vết loét lâu liền.
Ho dai dẳng, tức ngực, điều trị không đỡ, chậm tiêu, khó nuốt.
Có khối u ở vú hay ở trên cơ thể, hạch to lên bất thường.
Gầy sút thiếu máu không rõ nguyên nhân thì cần đến bệnh viện kiểm tra ngay.
Trong phần tin tức quốc tế, Anh bắt giữ 5 nghi phạm khủng bố.
Chủ tịch Fed đề cập khả năng tăng lãi suất trong tháng 9.
thưa quý vị và các bạn
Bạn cảnh sát tại miền trung nước Anh đã bắt giữ 5 người đàn ông bị tình nghi lên kế hoạch hoặc xúi giục thực hiện các hành vi khủng bố.
Các trinh sát từ đơn vị chống khủng bố thuộc cơ quan cảnh sát hạt West Midlands.
Đã bắt giữ ba đối tượng tại thành phố Birmingham và hai đối tượng khác tại Stoke-on-Trent.
Các đối tượng này từ 18 đến 37 tuổi.
Trong khuôn khổ cuộc điều tra, lực lượng cảnh sát cũng tiến hành tìm kiếm thêm các trang thiết bị và tài sản mà những đối tượng nêu trên sở hữu.
Một đội rà phá bom mìn của quân đội đã được triển khai đến quận Lee Bank ở trung tâm thành phố Birmingham để dò tìm và vô hiệu các thiết bị nổ nếu có.
Đám cháy rừng lớn bao phủ phía bắc công viên quốc gia Yosemite ở bang California, Mỹ.
Tiếp tục lan rộng và tiến gần hơn đến khu vực gần một hồ chứa cung cấp nước cho hầu hết thành phố San Francisco.
Thống đốc bang California Jerry Brown.
Đã buộc phải ban bố tình trạng khẩn cấp do đám cháy đe dọa đến hồ cấp nước và mạng lưới điện của thành phố.
Một bản đồ đăng trên trang web của hệ thống thông tin thảm họa đang theo dõi diễn biến vụ cháy ở miền Tây nước Mỹ.
Cho thấy ngọn lửa đã lan đến gần khu vực hồ chứa nước Hetch Hetchy.
Nguồn cung cấp nước chính cho 2,6 triệu dân sống ở vịnh San Francisco, cách đám cháy rừng khoảng 320 cây số về phía tây.
Nguồn tin này cũng cho biết lực lượng cứu hỏa mới chỉ khống chế được 7% đám cháy.
Hơn 2.800 lính cứu hỏa với sự trợ giúp của máy bay trực thăng và máy bay chữa cháy vẫn đang chật vật chống chọi với lửa.
Trước đó, truyền thông địa phương cho biết ngọn lửa khổng lồ đã thiêu dụi hơn 54.000 hectare rừng.
Và khiến khu vực phía tây bắc của công viên Yosemite phải đóng cửa.
Chủ tịch Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed cho biết nền kinh tế Mỹ đang tiến gần tới các mục tiêu đề ra.
Qua đó bóng gió khả năng tăng lãi suất vào thời gian tới.
Tờ Nhật báo Phố Wall dẫn lời bà Yellen phát biểu với giới kinh tế và lãnh đạo các ngân hàng trung ương trên toàn thế giới.
Đang họp tại Jackson Hole, Wyoming.
Với thị trường lao động tiếp tục vững chắc và các hoạt động kinh tế cũng như triển vọng tích cực về các hoạt động kinh tế và lạm phát.
Bà tin rằng trong mấy tháng gần đây, khả năng lãi suất tăng đã tăng lên.
Tuy nhiên, bà Yellen vẫn chưa nhắc gì đến thời hạn tăng lãi suất.
Và nói rằng mọi khả năng vẫn sẽ phải phụ thuộc vào số liệu kinh tế trong thời gian tới.
Như báo cáo việc làm phi nông nghiệp của Mỹ.
Công bố vào thứ Sáu tuần sau mùng 2 tháng 9.
Các nhà khoa học Australia đã tiến hành thành công những thử nghiệm một loại robot chăn thả ra súc.
Trợ thủ đắc lực cho các chủ nông trại.
Robot có tên là Swagbot gồm 4 bánh xe có thể di chuyển trên mọi địa hình.
Robot được trang bị thân khung không thấm nước và hoạt động bằng các động cơ điện.
Hiện tại robot này mới chỉ theo dõi gia súc theo thời gian thực.
Nhưng các nhà nghiên cứu đang trang bị thêm những bộ cảm biến để khai thác tối đa các chức năng của robot.
Người lãnh đạo dự án cho biết công trình nghiên cứu chế tạo robot sẽ tiếp tục trong 2 năm nữa.
Với hy vọng làm cho Swartbot trở thành robot vạn năng và có thể hoạt động độc lập.
Robot có chức năng theo dõi sức khỏe gia súc từ đo nhiệt độ đến thu thập mẫu phân.
Xác định sinh khối và thậm chí là làm cỏ.
Trẻ em bị mắc nhược cơ có thể được hỗ trợ với một thiết bị đeo thông minh.
Để giúp các em trong các hoạt động thường ngày.
Đây là một sáng chế của một sinh viên trường Đại học Nghệ thuật Hoàng gia Vương quốc Anh.
Thiết bị này hiện đang được trưng bày.
Tại trung tâm triển lãm của trường có thể được gắn vào tay của các bệnh nhi.
Và giúp các em hoàn thành các cử động bình thường các em thấy khó khăn.
Ví dụ như đưa thìa thức ăn vào miệng.
Xin Yang Tân, tác giả của sáng chế này cho biết.
Thiết kế này khác với những sản phẩm trên thị trường.
Bởi nó hỗ trợ rất lớn cho khớp xương của người sử dụng.
Những cảm biến điện tử sẽ phát hiện những tín hiệu của cơ bắp.
Sau đó kích hoạt các thiết bị chuyển động để di chuyển cánh tay.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.